Với trang trại 4.000 con thỏ New Zealand quy mô lớn đầu tiên của tỉnh Yên Bái là đầu mối cung cấp giống và bao tiêu thụ cho hơn 200 trang trại theo tiêu chuẩn xuất khẩu sang Nhật Bản.
Hàng năm thu lãi hàng trăm triệu đồng, góp phần tạo công ăn việc làm, tăng thu nhập cho hàng trăm hộ gia đình, thúc đẩy phát triển kinh tế địa phương.
Một trong bốn tấm gương nông dân sản xuất giỏi của tỉnh Yên Bái được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Đó là tấm gương của nông dân Vũ Huy Quang, thôn Lương Môn, xã Lương Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Thất bại từ mô hình trang trại nuôi gà và dê năm 2007, với tinh thần dám nghĩ, dám làm.
Ông Vũ Huy Quang, thôn Lương Môn, xã Lương Thịnh, huyện Trấn Yên đã mạnh dạn chuyển sang nuôi thỏ thịt thương phẩm.
Năm 2008, đi học lớp khuyến nông về chăm sóc nuôi thỏ, nhận thấy tiềm năng của giống thỏ New Zealand, ông đã chuyển.
Sang nuôi thỏ để sản xuất vaccine xuất khẩu.
Đến nay, mỗi tháng trang trại của ông xuất khẩu sang Nhật Bản hơn 4.000 kg thỏ đảm bảo chất lượng theo tiêu chuẩn VietGAP. Thuận lợi chăn nuôi là cơ bản nhất là ổn định cái đầu ra, cái giá cả ổn định. Hai nữa là cái vùng Tây Bắc mình là cái khí hậu thời tiết nó rất là mát mẻ.
Thuận lợi cho con thỏ này nó phát triển. Hiện nay đang nuôi để chủ yếu là xuất cho Nhật, cho nên yêu cầu của họ là bây giờ là phải con thỏ. Thứ nhất có ba vấn đề là phải thỏ giống New Zealand, thứ hai là trọng lượng từ 2,3 cân trở lên, cái thứ ba là con thỏ không bệnh tật, đồng thời không bị xuất sát.
Cái thức ăn là do họ cung cấp hết, chủ yếu là ăn cám để đảm bảo cái quy trình họ làm vaccine.
Nhận thấy tiềm năng của việc nuôi thỏ, đến nay trong toàn xã Lương Thịnh đã có hơn 12 trang trại nuôi thỏ thịt.
Và nuôi thỏ xuất khẩu làm vaccine và đã phát triển ra 6 tỉnh thành lân cận.
Trang trại của ông Quang làm đầu mối cung cấp giống, thức ăn, quy trình kỹ thuật và bao tiêu thu mua lại thỏ.
Từ các trang trại vệ tinh.
Với giá bán hiện nay, thỏ xuất khẩu và thỏ thịt là 90.000 đồng trên 1 kg.
Sau khi trừ chi phí, ông thu lãi 50.000 đồng trên một con thỏ. Hướng của tôi tới đây thì sẽ phát triển tốt hơn nữa, xây dựng nhiều.

Những thành tích xuất sắc trong phát triển kinh tế, ông Vũ Huy Quang đã nhận danh hiệu Nông dân Việt Nam xuất sắc năm 2016.
Của Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Năm 2017, ông vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen về tấm gương nông dân sản xuất kinh doanh giỏi.